Những ngày này trên các cánh đồng lúa tại Quảng Bình, bà con nông dân đang khẩn trương thu hoạch lúa vụ đông xuân hai nghìn.
Mặc dù thời gian vừa qua, tình hình sâu bệnh và hạn hán kéo dài đã làm ảnh hưởng đến nhiều diện tích lúa.
Nhưng bằng các biện pháp chăm sóc thích hợp, lúa vụ đông xuân tại Quảng Bình vẫn đạt năng suất cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trên cánh đồng lúa huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, những ngày này, không khí được mùa đang hiện rõ trên khuôn mặt của người nông dân.
Mặc dù trước đó đã có nhiều cảnh báo về khô hạn và những diễn biến bất thường do biến đổi khí hậu.
Nhưng nhờ sự chủ động chống hạn từ trước nên hầu hết các cánh đồng lúa vẫn đủ nước tưới.
Nhiều diện tích lúa của bà con ở đây thu hoạch đúng thời vụ cho năng suất cao.
Trong năm nay cũng trời khô hạn hán kéo dài.
Bà con ở đây thì cũng trữ được một ít nước, bây giờ làm lúa.
Năm nay giờ trời cũng được mùa là chạy một sào bắp ngô thì cũng được là từ 2,5 tạ đến 3 tạ.
Vụ đông xuân năm 2018-2019, toàn tỉnh Quảng Bình gieo trồng trên 30.000 ha lúa.
Năng suất bình quân đạt hơn 60 tạ một hecta, cao nhất là huyện Lệ Thủy trên 65 tạ một hecta. Năm sau thì năng suất nó cao hơn năm trước. Hết là.